khi nạn nhân lo được số tiền là mười hai triệu đồng các cán bộ hình sự đã hướng dẫn trị giàu cách giao nhận tiền sau đó tổ chức lực lượng để bắt cho bằng được đối tượng
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và sự phối kết hợp nhanh thì ngay trong đêm thì chúng tôi đã bắt được đối tượng khi đối tượng đang đi trên xe Honda đầu để mà trốn đi lên thành phố Hồ Chí Minh. Thì
Trong khi vượt bắt đối tượng đó thì đối tượng khi phát hiện chúng tôi rượt đuổi theo phía sau thì đối tượng buộc là người chạy xe Honda đầu đó là phải dừng lại, và đối tượng đã nhảy và bỏ chạy vào cái khu rậm ở bên ven đường.
Chúng tôi rượt đuổi bám sát và tôi đã trực tiếp cùng với một đồng chí là quật ngã đối tượng.
Khi quật ngã đối tượng đó thì khi đó đối tượng bị.
Bị xây xát ở phần tay và một số cái phần trên cơ thể. Thì chúng tôi khóa tay đối tượng và tôi trực tiếp ôm để dẫn giải đối tượng đi trên xe Honda để chuyển về cơ quan để xử lý.
Trong cái lúc mà ôm đối tượng đó thì chúng tôi xác định đây là đối tượng nghiện ma túy nặng trên địa bàn và đối tượng nghiện ma túy lâu năm.
Khả năng đối tượng dùng bơm tiêm rất là nhiều, nhưng mà chúng tôi cũng chưa nghĩ gì về.
Cái việc mà đối tượng bị nhiễm thì lúc này trên đoạn đường đi đó, đối tượng có nói với tôi là anh thì tôi không biết là anh làm nghề bao lâu và cái sự gan của anh như thế nào.
Nhưng mà tôi nói thiệt với anh là tôi đã nhiễm HIV giai đoạn 2 và khả năng tử vong của tôi trong thời gian ngắn là rất là nhanh. Anh nên kiểm tra lại sức khỏe.
Đã đưa được đối tượng về trụ sở đơn vị.
Hoàn tất khâu quan trọng nhất trong quá trình phá án.
Một vụ án không quá khó, nhưng nó lại mang đến cho anh một kỷ niệm mà mỗi lần nhắc lại, anh đều có thể mỉm cười.
Sau khi mà tôi uống thuốc phơi nhiễm một khoảng thời gian 20 ngày thì tôi có đề nghị chỗ lãnh đạo.
Đội thi hành án hình sự để kiểm tra cái tình trạng sức khỏe của bị can này.
Thì qua kiểm tra đó thì chỉ xác định bị can này bị nghiện ma túy thôi.
Và đối tượng là không có nhiễm, không có nhiễm.
Mặc dù đã uống 20 ngày nhưng mà mình cảm thấy cũng cũng cũng để lại cái ấn tượng là cũng vui.
Tại vì là mình phải tiếp xúc nhiều đối tượng và cái tâm lý của từng đối tượng nó khác.
Thì mình cũng phải đảm bảo sức khỏe để phục vụ lâu dài trong ngành.
Do vậy thì cũng may mắn là đối tượng không bị nhiễm.
Và bản thân mình là không bị phơi nhiễm.
Thì đó là một cái ấn tượng vui đối với tôi.
Chú Hòa có mời ca Nguyễn Tín về nhưng Nguyễn Tín chống đối là chú Hòa vô bắt Nguyễn Tín.
Nguyễn Trung Tín có phản xạ vẫn chống đối lại là quào chú Hòa trầy xước.
Nguyễn Trung Tín có nói là Nguyễn Trung Tín bị nhiễm HIV.
Coi chú Hòa, coi cán bộ có phản ứng như thế nào.
Rồi chú Hòa dẫn bắt đem về xã Nhân Hưng để điều tra làm rõ sự việc.
Mấy anh công an rất là tích cực luôn.
Mấy anh công an là tích cực dữ dằn luôn.
Là làm sao mà cho là bắt được đối tượng cho mình như là yên tâm rồi đó.
Là đến với mấy anh là như là cái tinh thần mình là mới đầu là lo sợ.
Mà mấy anh làm cho cái tinh thần mình là không lo sợ này kia đồ vậy đó.
Mấy anh là không có nghĩ tới tính mạng của mấy anh, là mấy anh là làm sao mà bắt được những cái đối tượng này.
Mấy anh tích cực.
Nói chung là mấy anh là làm việc là hết mình.
Làm sao mà mấy anh bắt được những cái đối tượng này cho mình yên tâm.
1978, là người con của quê hương Tịnh Biên, An Giang.
Năm 1969, tốt nghiệp phổ thông trung học, anh thi đỗ vào trường Đại học Cảnh sát.
Và được đào tạo đúng chuyên ngành điều tra hình sự.
Bắt đầu giấc mơ đã ấp ủ từ thời thơ ấu.
Cuối năm 2001, sau khi tốt nghiệp Đại học Cảnh sát với tấm bằng loại giỏi.
Trần Thanh Hòa được phân công về công tác trên chính quê hương Tịnh Biên của mình.
Mảnh đất giàu truyền thống cách mạng, nơi anh sinh ra và lớn lên.
Nơi cha anh đã hy sinh và mẹ anh đã để lại một phần cơ thể.
Trong cuộc kháng chiến bảo vệ Tổ quốc.
Đã tiếp cho anh sức mạnh để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Từ một trinh sát hình sự đến điều tra viên, rồi được bổ nhiệm các chức vụ đội phó, rồi đội trưởng đội hình sự.
Trung tá Trần Thanh Hòa đã tham gia phá nhiều vụ án lớn của tỉnh.
Tổ chức điều tra các vụ án thuộc thẩm quyền.
Còn đối với cái cuộc sống hàng ngày thì đồng chí sống rất là hòa đồng, hòa nhã với đồng chí đồng đội.
Đó cũng là tâm thế của một con người luôn làm việc với tất cả trách nhiệm, tình yêu.
Anh hạnh phúc khi được cống hiến cho quê hương.
Trần Thanh Hòa tự tin rằng anh xứng đáng là con người của gia đình giàu.
Trần Thanh Hòa tự tin rằng anh xứng đáng là người.
Con của gia đình giàu truyền thống cách mạng, người con của quê hương Tịnh Biên anh hùng.